Ngay sau khi có chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong ngày hôm nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi và các ngành chức năng đã triển khai nhanh chóng các biện pháp kiểm soát chặt chẽ những người ở vùng dịch đi qua vùng dịch đến Quảng Ngãi.
Tất cả người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi đều phải cách ly tập trung theo quy định.
Bốn hành khách này từ thành phố Hồ Chí Minh bay đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Nam, về Quảng Ngãi sau 12 giờ đều đã được đưa đến khu cách ly tập trung.
Tại trung tâm y tế huyện Bình Sơn. Là 44 ca.
trên tuyến đường cao tốc đà nẵng quảng ngãi đoạn đi qua khu vực danh giới giữa xã bình trương và xã bình long huyện bình sơn
có một số xe dừng trả khách né chốt kiểm tra y tế

Giữa xã Bình Trương và xã Bình Long, huyện Bình Sơn có.
Một số xe dừng trả khách né chốt.
Kiểm tra y tế. Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra hiện trường và đề xuất các giải pháp kiểm soát, xử lý tình trạng né chốt này. Nói chung là ngày nào cũng có, nhưng mà thường là buổi chiều. Tiếng ngoài Bắc vào và tiếng trong Nam ra là thường thường là tập trung như là đông. Buổi chiều là tầm mấy giờ bắt đầu có? Tầm ví dụ là cỡ, ví dụ người nhà thường thường đón là cỡ 6 giờ, ví dụ ngoài Bắc vào nghe là cỡ 4 giờ, mà trong Nam ra là cỡ 7 giờ.
Tại các tuyến đường ra vào tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng công an cùng với các ngành chức năng đã bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ 24 trên.
24 giờ. Lực lượng công an cũng đã chủ động in ấn và cấp phát tờ rơi cho tài xế xe những nội dung khuyến nghị của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh khi đi.